Bây giờ là những tin tức liên quan đến biến thể Omicron.
Vẫn chưa có kết luận xác định về độc lực của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, dựa vào các nghiên cứu ban đầu, nhiều chuyên gia nhận định Omicron khả năng lây lan nhiều ở người trẻ.
Nhiễm nhiều nhưng nhập viện ít và tử vong ít hơn.
Sau khi được phát hiện lần đầu ở Nam Phi, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đã được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách là biến thể đáng lo ngại.
Omicron lây nhiều ở người trẻ, nhiễm nhiều nhưng nhập viện tử vong ít.
Cụ thể, tỉnh này cho biết đợt bùng phát này là sự gia tăng mạnh nhất về số lượng các ca nhiễm cộng đồng ở Nam Phi.
Và điều này cho thấy Omicron là một biến thể dễ lây lan hơn.
Chuyên gia Sabir Mahdi thuộc Đại học Witwatersrand của Nam Phi cho biết.
Omicron dường như đang lây truyền với tốc độ nhanh hơn Delta, nhưng đồng thời là tỷ lệ nhập viện của chúng tôi có phần giảm nhẹ hơn.
Chuyên gia này tỏ ra lạc quan và tin rằng dù tổng số ca bệnh có thể sẽ nhiều hơn, nhưng số ca nhập viện và tử vong sẽ thấp hơn.
Trên trang Healthline, bà Rebecca Ann Briveland Sisanin, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm của bang Virginia, Mỹ cho biết.
Có thể sẽ mất thêm vài tuần nghiên cứu để xác định độc lực và mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Tin tốt là tất cả thông tin chúng tôi thu được từ Nam Phi cho thấy các triệu chứng gây ra do biến thể Omicron dường như nhẹ hơn của Delta.
Bà Sensenich nói rằng.
Tuy nhiên, bà cũng lưu ý rằng điều này có thể là do biến thể Omicron hiện chủ yếu lây nhiễm ở những người trẻ.
Những người có khả năng miễn dịch chống lại bệnh tật tốt hơn.
WHO cũng cho biết, hiện tại không có thông tin nào cho thấy các triệu chứng liên quan đến Omicron khác với các triệu chứng của các biến thể khác.
Theo bà Sensenich, một số bác sĩ ở Nam Phi cho biết, những người nhiễm biến thể Omicron ít bị mất vị giác hoặc khứu giác và đau cơ hơn.
Tuy nhiên, các triệu chứng khác như sốt, ho và khó thở vẫn giống với các trường hợp mắc các biến thể khác.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết, một bệnh nhân mắc biến thể Omicron do trở về từ Nam Phi có các triệu chứng nhẹ đang được cải thiện, vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì.
theo wso vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì
Vẫn còn quá sớm.
Biết liệu biến thể Omicron có làm gia tăng các trường hợp mắc COVID-19 nghiêm trọng hay không.
Ngày 2 tháng 12, bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc bộ phận dịch bệnh khẩn cấp của WHO cho biết, một số bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đang có các triệu chứng nhẹ, theo kênh NBC.
Tuy nhiên, cũng có báo cáo về các trường hợp bệnh chuyển nặng hơn.
Về điều này, bà lưu ý số ca nhập viện có thể tăng lên do sự gia tăng chung của các trường hợp mắc các biến thể khác, chứ không nhất thiết là do Omicron gây chết người hơn.
Về mức độ nghiêm trọng, một số nghiên cứu đang được tiến hành, trong đó xem xét các trường hợp nhập viện và những cá nhân nhập viện để xác định liệu họ có bị biến thể này hay không.
Chúng tôi cũng thu thập hình ảnh về một số trường hợp được phát hiện ở các quốc gia khác, bà nói thêm.
Bà Van Kerkhove cho biết thông tin ban đầu về Omicron, hay còn gọi là B.1.1.529, cho thấy biến thể này có một số lượng lớn các đột biến.
Omicron cũng cho thấy nguy cơ gây tái nhiễm cao hơn so với các biến thể có khả năng lây truyền.
Cao khác. Những người từng mắc COVID-19 và đã khỏi bệnh có thể có nguy cơ tái nhiễm biến thể này cao hơn.
Thế giới đã phối hợp để bắt đầu nghiên cứu khẩn cấp về công hiệu của vaccine trước biến chủng Omicron.
Theo một nhà khoa học của WHO, câu trả lời có thể sẽ có trong vài ngày tới.
450 nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đang phối hợp tìm hiểu hiệu quả của vaccine trước Omicron.
Một trong những người dẫn dắt công tác nghiên cứu và phát triển vaccine trong đại dịch của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Bloomberg đưa tin vào ngày 3 tháng 12, họ hy vọng sẽ có kết quả trong vòng vài ngày tới.
Nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta không nên đặt ra áp lực là kết quả sẽ có trong 3 ngày.
Bà Maria Henao Restrepo nói trong một buổi phỏng vấn trực tuyến ngày 1 tháng 12.
Chúng ta chỉ nên nói là sẽ có kết quả trong 2.
Trong lúc biến chủng Omicron đang lây lan nhanh ở Nam Phi.
Làm dấy lên lo ngại về việc hiệu quả miễn dịch có được sau tiêm chủng.
Hoặc là khi khỏi bệnh vẫn không đủ ngăn chặn tái nhiễm hoặc đợt bùng dịch mới.
Gần 500 nhà nghiên cứu nói trên đã bắt tay vào việc phân tách biến chủng Omicron.
Khỏi các mẫu bệnh phẩm nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Xác thực trình tự gen và xây dựng phương pháp xét nghiệm biến chủng này trong các mẫu huyết tương.
Trong quá trình ấy, các nhà khoa học cần xét nghiệm huyết tương từ người đã khỏi Covid-19.
Hoặc đã tiêm chủng các loại vaccine khác nhau để thử mật độ kháng thể cần thiết có thể vô hiệu hóa hoặc ngăn chặn virus.
Kết quả thu được sẽ giúp trả lời câu hỏi liệu các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện tại có cần được điều chỉnh để chống lại Omicron hay không.
Đến nay, thế giới vẫn còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng gần đây nhất được WHO xếp vào danh sách biến chủng đáng quan ngại.
Sau khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron vào ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã gấp rút áp hạn chế đi lại đối với các quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nhưng một số nước vẫn phát hiện ca nhiễm Omicron dù đã sớm hành động.
Mặc dù Mỹ đã tăng cường các nỗ lực giải trình tự gen đối với các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân COVID-19 kể từ khi đại dịch bùng phát.
Nhưng nước này vẫn tụt hậu so với các quốc gia phát triển khác.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có số lượng đột biến lớn.
Và tại Mỹ đang xuất hiện những thông tin trái chiều về việc có hay không các ca nhiễm biến thể được Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Xếp vào diện đáng lo ngại này.
Cựu quan chức y tế bang California, tiến sĩ Karate Dean là một trong những người đầu tiên đưa ra cảnh báo hồi tháng 2 năm.
Rằng virus SARS-CoV-2 gần như chắc chắn đã lây lan giữa các công dân Mỹ, những người chưa từng tới Trung Quốc trước đó.
Đến nay, nữ tiến sĩ này cho rằng một điều tương tự đang lặp lại với biến thể Omicron.
Trái ngược tuyên bố của giới chức Mỹ về việc chưa xác định.
Trường hợp nào nhiễm biến thể này tại đây.
Trả lời phỏng vấn trang tin Business Insider, tiến sĩ Dean cho biết các quốc gia theo dõi những biến thể mới.
Bằng cách gửi các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân mắc COVID-19 tới các phòng xét nghiệm để giải mã trình tự gen của chúng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Dean cho rằng rất nhiều phòng thí nghiệm tại Mỹ đã giảm bớt nỗ lực giải trình tự gen của các ca mắc COVID-19.
Trong bối cảnh hầu hết số ca mắc mới thời gian qua đều nhiễm biến thể Delta.
Theo bà, thực tế này đã khiến Mỹ không giải trình tự gen đủ để phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tiến sĩ Dean cho biết thêm, thông tin tính toán dựa trên một số giả định, trong đó có hoạt động di chuyển quốc tế.
Bà không nghi ngờ gì về thực tế đã có những trường hợp nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ, đồng thời ước tính con số này hiện là khoảng 2.000 ca.
Nhận định trên được đưa ra sau khi cố vấn y tế của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci, cho biết ông sẽ không ngạc nhiên.
Nếu biến thể Omicron đã xâm nhập Mỹ không qua đường hàng không.
Tuy nhiên, các ý kiến trên trái ngược với thông báo cập nhật của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ rằng.
Không có bằng chứng về Omicron tại nước này và biến thể Delta chiếm tới 99,9% trong tổng số ca mắc COVID-19 đã được giải trình tự gen tại Mỹ.
Trả lời phỏng vấn báo giới hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua, Giám đốc CDC tiến sĩ Rochelle Walensky nhấn mạnh cơ quan chức năng.
Đang tích cực tìm kiếm biến thể Omicron tại Mỹ.
Hệ thống giám sát biến thể của nước này cho thấy.
Washington có thể phát hiện một cách đáng tin cậy các biến thể mới.
Từ Alpha hồi đầu năm 2021 cho đến Delta trong mùa hè vừa qua.
Mặc dù Mỹ đã tăng cường các nỗ lực giải trình tự gen đối với các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân COVID-19.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, nhưng nước này vẫn tụt hậu so với các quốc gia phát triển khác.
Theo tờ Independent của Anh, trong 90 ngày qua, Mỹ chỉ giải trình tự gen được 5,7% trong tổng số các ca mắc COVID-19 tại nước này.
Thấp hơn so với 11,5% tại Canada.
Ở Anh và 28,7% ở Thụy Điển.